Với cơ cấu hàng hóa ngày càng đa dạng, quan hệ hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đóng góp một phần hết sức quan trọng trong sự phát triển kinh tế của Việt Nam trong những năm qua.
Cả ở góc nhìn của các nhà quản lý kinh tế vĩ mô cũng như góc nhìn của cộng đồng doanh nghiệp.
Và trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi.
Nhìn lại chặng đường 10 năm Hiệp định Đối tác Kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Những thành tiệu và cả những điểm cần cải thiện từ góc nhìn của cộng đồng doanh nghiệp.
Công ty cổ phần Vanvina là nhà sản xuất van, vòi và phụ kiện đồng.
Có nhà máy tại khu công nghiệp Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Mới chỉ thành lập từ tháng 10 năm 2016, nhưng tới nay doanh nghiệp này đã thành công.
Trong việc liên kết, cung cấp sản phẩm cho các đối tác Nhật Bản.
Đạt được kết quả này, lãnh đạo công ty Vanvina cho biết.
Họ đã nhận được sự hỗ trợ và đào tạo từ chính các doanh nghiệp Nhật Bản.
Thì đấy là một cái mà tôi nghĩ rằng là cái việc đầu tiên là nếu như chúng ta quan tâm.
Đến việc kinh doanh và xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Thì chúng ta việc đầu tiên là phải đi học ở những cái nơi mà người Nhật đào tạo chúng ta.
Về văn hóa doanh nghiệp và về cách thức tổ chức và quản lý doanh nghiệp.
Thì khi đó cái chặng đường đi sẽ rút đi ngắn đi rất là nhiều.
Vanvina chỉ là một trong rất nhiều công ty của Việt Nam hợp tác thành công với doanh nghiệp Nhật Bản.
Và qua đó tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Trong năm 2017, tổng kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Nhật Bản.
Lên tới trên 33 tỷ đô la Mỹ.
Và 9 tháng đầu năm 2018, giá trị xuất nhập khẩu giữa hai nước cũng đã đạt gần 28 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, bên cạnh các mặt hàng truyền thống như thủy sản, thực phẩm chế biến.
Các doanh nghiệp Việt cũng đạt được những bước tiến đáng kể trong xuất khẩu thiết bị.
Phụ tùng và máy móc phục vụ sản xuất.
Sự vươn lên của các doanh nghiệp Việt như Vanvina nhằm đáp ứng nhu cầu của đối tác Nhật Bản.
Không chỉ mang lại lợi ích cho chính họ mà còn mở ra các cơ hội hợp tác kinh doanh.
Cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Đây là một doanh nghiệp 100% vốn Nhật Bản đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 20 năm đầu tư sản xuất tại Việt Nam, tốc độ tăng trưởng bình quân của doanh nghiệp này.
Là 500.000 sản phẩm mỗi năm.
Tuy nhiên, trong 3 năm trở lại đây, tốc độ tăng trưởng gấp 6 lần con số này.
Và nguyên nhân chính, theo lãnh đạo doanh nghiệp này.
Là năng lực các nhà cung cấp nguyên phụ liệu trong nước đã tăng lên đáng kể.
Đối với lĩnh vực may mặc, ngoài vấn đề nhân công ra.
Thì còn phải cần nguyên phụ liệu như sợi, bao bì, nhãn mác, móc áo và những thứ khác.
Trước đây những nguyên phụ liệu đó chúng tôi phải nhập hết, không mua được ở thị trường trong nước.
Ví dụ như nhãn mác bao bì thì trước đây nhập từ Thái Lan, Trung Quốc và một phần từ Nhật Bản.
Nhưng bây giờ chúng tôi đã mua được một phần ở trong nước, điều đó rất tốt cho doanh nghiệp.
Đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ nội địa hóa của doanh nghiệp này đạt 60.
Cao hơn mức trung bình 40% của ngành dệt may Việt Nam.
điều này không chỉ giúp doanh nghiệp này tăng lên
Giảm thiểu chi phí giá thành, chi phí vận chuyển.
Mà còn giúp họ rút ngắn thời gian từ khi đặt hàng tới khi nhận nguyên liệu.
Đáp ứng những yêu cầu luôn thay đổi của các khách hàng của họ trên khắp toàn cầu.
Sự vươn lên mạnh mẽ của các nhà cung cấp nguyên phụ liệu tại Việt Nam.
Là tiền đề để các doanh nghiệp Nhật mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Tháng 10 năm 2018, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO công bố một khảo sát cho thấy.
Có tới 70% các doanh nghiệp Nhật Bản đang sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Đang có kế hoạch mở rộng đầu tư trong những năm tới.
Bên cạnh đó, rất nhiều doanh nghiệp Nhật Bản khác đã quyết định đầu tư tại Việt Nam.
Trong đó, một phần không nhỏ là các doanh nghiệp công nghệ cao.
Thậm chí là doanh nghiệp phát triển công nghệ 4.
IGS là một công ty Nhật Bản chuyên về lĩnh vực nhân sự.
Đáp ứng nhu cầu nhân lực công nghệ cao cho các tập đoàn lớn của Nhật Bản.
Công ty này đã có văn phòng tuyển dụng tại rất nhiều nước.
Trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, thay vì đưa sang chi nhánh của họ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những chuyên gia nhân sự cao cấp với chi phí tốn kém.
Công ty này đã mang sang một phần mềm tuyển dụng ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Dân số trẻ, chính sách thông thoáng, đội ngũ doanh nghiệp công nghệ lớn.
Và đội ngũ lập trình viên đông đảo.
Chúng tôi tin Việt Nam là một thị trường tiềm năng với các cơ hội hợp tác rộng mở.
Đó là lý do chúng tôi lựa chọn mở văn phòng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một thời gian hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Các doanh nghiệp Việt cho biết, chất lượng cao và ổn định là điều kiện tiên quyết.
Để có thể trở thành đối tác với các doanh nghiệp Nhật Bản.
Bên cạnh đó, văn hóa Nhật Bản hết sức coi trọng chữ tín và quan hệ đối tác lâu dài.
Thị trường Nhật Bản là một thị trường khắt khe.
Vì thế đâm ra là những cái tiêu chí về mặt chất lượng, giá thành và tiến độ.
Là những tiêu chí mà có thể nói là đầu tiên mà một cái đối tác Nhật Bản họ sẽ yêu cầu.
Phía nhà cung cấp Việt Nam.
Người Nhật luôn luôn mong muốn là tìm kiếm những cái đối tác bền vững.
Tức là họ sẽ mất rất là nhiều công sức, họ điều tra, họ nghiên cứu.
Và họ đánh giá cái đối tác của họ về mặt hành vi, thái độ, tính cách, văn hóa doanh nghiệp.
Trước khi nói đến cái yếu tố về chất lượng sản phẩm mà các bạn làm ra.
Vì họ xác định rằng là anh làm ra sản phẩm mới chỉ là một phần của câu chuyện thôi.
Còn anh làm ra 1 triệu sản phẩm đó mà cái tỷ lệ lỗi rất là thấp, rất là nhỏ.
Thì cái đấy mới là quan trọng.
Là cái hệ thống duy trì ổn định của ảnh mới là quan trọng.
Mà muốn có cái duy trì ổn định đó thì cái văn hóa của Nhật Bản.
Trong quản trị sản xuất là một văn hóa đặc thù.
Vì thế đâm ra là gì?
Và đa phần doanh nghiệp Việt Nam của chúng ta là hầu như không qua được.
Cái vòng đánh giá của doanh nghiệp Nhật.
Vì vòng hình hóa đấy thậm chí là thông lệ người Nhật có thể bỏ ra khoảng 2 năm đến 3 năm.
Để làm rõ một đối tác Việt Nam.
Trong khi người Việt Nam thì không đủ độ kiên nhẫn để có thể là đi theo được cái nhịp đó.
Người Việt Nam của chúng ta gọi là qua một cái vòng ngắn hạn thôi.
Là chúng ta đã cảm thấy rằng là.
Ồ, khó làm quá.
Và chúng ta đã tự buông bỏ từ trước.
Mối quan hệ kinh tế Việt Nam Nhật Bản có lịch sử từ rất lâu đời.
Trong đó, Hiệp định Đối tác Kinh tế Việt Nam Nhật Bản ký ngày 25 tháng 12 năm 2008.
Là một dấu mốc lịch sử.
Theo hiệp định này, thuế suất bình quân đánh vào hàng hóa của Việt Nam nhập khẩu vào Nhật Bản.
Giảm dần xuống mức 2,8% vào năm hai nghìn hai mươi.
Nhật Bản cam kết thuế suất cho 95% tổng số dòng thuế.
Trong đó khoảng vài ngàn.
Dòng thuế xuống.
Trong khi đó, thuế suất bình quân đánh vào hàng của Nhật Bản nhập khẩu vào Việt Nam.
Giảm dần xuống còn 7% vào năm hai nghìn hai mươi.
Khoảng 88% tổng số dòng thuế nhập khẩu từ Nhật Bản vào Việt Nam.
Được giảm dần trong vòng 10 năm.
Bên cạnh đó, hiệp định còn quy định lộ trình tự do hóa các lĩnh vực dịch vụ.
Cam kết bảo hộ các khoản đầu tư chéo giữa doanh nghiệp hai nước.
Và một loạt nội dung hợp tác kinh tế khác.
Có thể nói là đây là một cái dấu mốc quan trọng.
Trong cái quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Và trong 10 năm ấy, chúng ta để lại được rất nhiều những cái dấu ấn.
Quan trọng, đáng ghi nhận và đem lại cái lợi ích to lớn.
Cho cả Việt Nam và Nhật Bản.
Các cái quan hệ kinh tế từ là thương mại, đầu tư.
Rồi thì cung cấp ODA cho phát triển Việt Nam, đặc biệt là phát triển hạ tầng.
Thì việc dịch chuyển con người như lao động.
Như là người Việt Nam sang Nhật học hành.
Thì đều là gia tăng mạnh mẽ và có cái tác động rất là đáng kể.
Đối với Nhật Bản và cả Việt Nam.
Kể từ khi Hiệp định Đối tác Kinh tế Việt Nam Nhật Bản được ký kết.
Nhật Bản luôn là một trong hai quốc gia đầu tư nhiều nhất tại Việt Nam.
Nhật Bản là nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất của Việt Nam.
Với con số kỷ lục 9,11 tỷ đô la Mỹ.
Trong 9 tháng đầu năm 2015.
Nhật Bản đã đầu tư vào Việt Nam 7 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm gần 28% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam.
Lũy kế đến hết tháng 9 năm 2015.
Nhật Bản có 3.899 dự án đầu tư còn hiệu lực.
Với tổng số vốn đạt 55,77 tỷ đô la Mỹ. Quan hệ kinh tế Việt Nam Nhật Bản liên tục được phát triển và quan hệ chính trị rất tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản cũng làm tiền đề cho quan hệ kinh tế và quan hệ doanh nghiệp. Và chúng tôi, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Phòng Thương mại và Công
Nhật Bản cũng như các tổ chức đối tác khác của Việt Nam và Nhật Bản thường xuyên tổ chức các cái chương trình giao lưu, kết nối giao thương, trao đổi.

Trong khi đó thì Nhật Bản đầu tư vào cho chúng ta và đem lại là công nghệ và hiệu quả lớn.
Trước hết, phải khẳng định Việt Nam vẫn tiếp tục là thị trường đầu tư trọng điểm của chúng tôi.
Về thuận lợi, theo các doanh nghiệp, chính trị ổn định, chi phí nhân công rẻ.
Ngoài ra, dân số hơn 90 triệu dân cũng khiến Việt Nam trở thành thị trường tiềm năng.
Tuy nhiên, cũng theo khảo sát của Jetro, bên cạnh những mặt thuận lợi.
Các doanh nghiệp Nhật Bản đang hoạt động tại Việt Nam.
Vẫn còn gặp một số khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, không phải tất cả đều màu hồng.
Các doanh nghiệp Nhật Bản cũng vẫn gặp khó khăn về những vấn đề.
Như hệ thống pháp luật chưa hoàn thiện, vẫn thiếu sự minh bạch.
Rồi những phức tạp trong thủ tục hành chính như thủ tục thuế.
Thủ tục hải quan với hơn 60 doanh nghiệp Nhật Bản.
Về phía các doanh nghiệp Việt, nhìn lại 10 năm Hiệp định Đối tác Kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Đa số các doanh nghiệp đều cho rằng đây là một hiệp định quan trọng.
Mở ra cơ hội hợp tác với các doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Có phạm vi hoạt động bao phủ toàn cầu.
Và chính vì thế, đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trong nước tiếp cận.
Và tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Cùng với việc tham gia cung cấp nguyên vật liệu cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Hiện tại, nhiều doanh nghiệp Việt đã mở rộng thị trường và phạm vi đầu tư sang Nhật Bản.
Tới hết năm 2025.
Việt Nam có 49 dự án tại Nhật Bản với số vốn.
bên cạnh đó đã có hàng triệu doanh nghiệp việt nam
Có hàng nghìn doanh nghiệp Việt mở chi nhánh, văn phòng đại diện tại Nhật Bản.
Cái lợi ích lớn nhất thì thứ nhất là mình tự hào vì mình bán được con người.
Bán được know how và mình đem lại giá trị cho người Việt Nam mình.
Thì cái lợi ích lớn nhất là thứ nhất về mặt vi mô là giúp có công ăn việc làm.
Cho nhân sự người Việt Nam.
Vĩ mô thì giúp cho nền kinh tế và phát triển về mặt công nghệ.
Tuy nhiên, bên cạnh những cơ hội hợp tác với doanh nghiệp Nhật Bản.
Một số doanh nghiệp Việt cho biết họ vẫn phải đối mặt với một số khó khăn.
Trong kết nối với doanh nghiệp Nhật Bản do khác biệt về trình độ quản lý.
Và mức độ ứng dụng khoa học công nghệ.
Những khó khăn này thể hiện rõ nhất trong các hoạt động hợp tác thuộc lĩnh vực logistics.
Thậm chí, nhiều doanh nghiệp Việt đã đề nghị thành lập một hiệp hội hợp tác logistics.
Giữa Việt Nam và Nhật Bản để giảm thiểu những khó khăn này.
Tôi cũng mong muốn rằng là khi mà có một cái hiệp hội hợp tác giữa doanh nghiệp Việt Nam.
Và doanh nghiệp Nhật Bản về logistics.
Thì chúng ta có thể tạo ra một cái điểm chung.
Tức là những cái tiêu chí chung và nhờ thế thì nâng cao được cái trình độ quản lý.
Cũng như là về nhân sự của người Việt Nam lên.
Và khi đó chúng ta có thể cung cấp cái dịch vụ rất là tốt cho khách hàng.
Không chỉ của khách hàng Nhật Bản mà thậm chí là những cái doanh nghiệp của Việt Nam trong tương lai nữa.
Cùng với đó, hầu hết các doanh nghiệp Việt đã và đang hợp tác với các đối tác Nhật Bản.
Đều khẳng định họ vẫn cần tiếp tục nâng cao công nghệ.
Hoàn thiện hệ thống quản lý chất lượng sản phẩm và dịch vụ.
Để có thể mở rộng hợp tác với các đối tác Nhật Bản.
Có thể khẳng định Hiệp định Đối tác Kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Đã đánh dấu một thời kỳ hợp tác kinh tế thương mại vô cùng sôi động giữa hai nước.
Hiện nay khi cả Việt Nam và Nhật Bản đều đã phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Sẽ là một trang mới của thương mại khu vực châu Á.
Ở đó thì mối quan hệ kinh tế Việt Nam Nhật Bản sẽ được nâng lên một tầm vóc mới.
Toàn diện hơn, sâu sắc hơn, trở thành một điểm sáng.
Trong hợp tác kinh tế quốc tế trong khu vực Thái Bình Dương.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Hoặc địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình.
Trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.